Tại Nga, trong các ngày 26 và 27 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã long trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang tiễn biệt đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.